Là ngộ độc rượu trong thời gian gần đây, tăng cường bảo đảm trật tự an toàn giao thông, kết quả thực hiện công tác đặc xá năm 2022. Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm ghi nhận, biểu dương và chúc mừng những thành tích mà lực lượng Công an Nhân dân đã đạt được trong thời gian qua.
Chỉ đạo nhiệm vụ công tác trọng tâm tháng 9 năm 2022, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị công an các đơn vị địa phương tập trung thực hiện nghiêm túc, hiệu quả các chỉ đạo của Bộ.
Bảo vệ tuyệt đối an toàn các mục tiêu, công trình trọng điểm, các sự kiện chính trị, văn hóa xã hội quan trọng của đất nước.
Các đoàn khách quốc tế, các sự kiện quốc tế tổ chức tại Việt Nam, hoạt động của các đồng chí.
Lãnh đạo Đảng, Nhà nước, trọng tâm là bảo đảm an ninh trật tự dịp kỷ niệm 77 năm Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Tiếp tục đẩy mạnh thực hiện cao điểm tấn công tội phạm mua bán người trên toàn quốc, triển khai thực hiện đảm bảo đúng tiến độ đề án 06 của chính phủ.
Và quyết định 1095 của Bộ về cung cấp dịch vụ công trực tuyến, phấn đấu nâng tỷ lệ hồ sơ trực tuyến giải quyết thủ tục hành chính cho người dân, doanh nghiệp.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng yêu cầu công an các đơn vị địa phương rà soát, nhân rộng các phong trào, mô hình an toàn về phòng cháy chữa cháy, thực hiện tốt công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Đối với công tác đặc xá năm 2022, cần đảm bảo triển khai đúng, đầy đủ chính sách nhân đạo của Đảng, Nhà nước và phòng ngừa tiêu cực, sai phạm.
Cũng trong sáng nay tại Phủ Chủ tịch, Văn phòng Chủ tịch nước tổ chức họp báo công bố lệnh của Chủ tịch nước về công bố pháp lệnh xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với hành vi cản trở hoạt động tố tụng đã được thông qua tại phiên họp chuyên đề pháp luật tháng 8 năm 2022 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội khóa 15.
Đồng chí Phạm Thanh Hà, Phó Chủ nhiệm Văn phòng Chủ tịch nước chủ trì họp báo.
Pháp lệnh xử phạt vi phạm hành chính đối với hành vi cản trở hoạt động tố tụng gồm 4 chương, 48 điều.
Trong đó chương 1 về những quy định chung, chương 2 về hành vi cản trở hoạt động tố tụng, hình thức xử phạt và biện pháp khắc phục hậu quả.
Chương 3 quy định về thẩm quyền.
Thủ tục xử phạt, thi hành quyết định xử phạt và cưỡng chế thi hành quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Chương 4 quy định về điều khoản thi hành.
Tại cuộc họp, phóng viên đã đặt vấn đề dự thảo năm quy định chế tài xử phạt đối với hành vi livestream.
Pháp lệnh vừa được công bố đã bỏ hành vi này, chỉ xử phạt hành vi ghi âm, ghi hình khi chưa được phép.
Và tới đây, hành vi livestream có bị xử phạt không? Nếu có thì sẽ xử lý theo quy định nào?
Trong cái tố tụng thì nó không chưa có từ livestream nên chúng tôi cũng không đưa vào.
Nhưng có trong cái nghị quyết của Quốc hội về xét xử trực tuyến thì có cái câu là không được phép livestream.
Nhưng ở đây không đưa vào, chúng tôi đưa rồi.
Sau Quốc hội nói là live stream là ghi và phát, ở đây ghi là cấm.
Chưa nói phát thì hành vi có thể còn nặng hơn.
Báo cáo với các nhà báo như vậy.
Do vậy đây cũng là một hành vi bị nghiêm cấm.
Ghi phát mà, anh ghi đã là sai rồi.
Ghi hình ghi âm là đã sai rồi.
Anh phát lên thì cái mức độ nó còn nặng hơn. Nếu thực.
Nếu xử phạt thì cái mức độ lỗi nó phải lớn hơn.
Cái chuyện là anh chỉ ghi để trong điện thoại thôi.
Còn khi phát tán lên mạng các cái hình ảnh mà người ta không đồng ý thì càng không được.
Và chúng tôi thì không đã quy định đây, nhưng khi Quốc hội, Thường vụ Quốc hội họp bàn thì bảo là cái này thì trong cái từ tố tụng nó không có chưa.
Dùng cái từ này, chúng ta cũng không dùng.
Nhưng ở đây chỉ cần ghi âm ghi hình đã là vi phạm rồi.
Và đánh phát tán lên là sẽ là vi phạm nặng hơn.
Thực tiễn xử phạt vi phạm hành chính trong hoạt động tố tụng cho thấy.
Các hành vi cản trở hoạt động tố tụng xảy ra ngày càng nhiều, có xu hướng gia tăng, gây khó khăn cho việc giải quyết vụ việc.
Ảnh hưởng không nhỏ đến chất lượng giải quyết vụ việc của cơ quan.
Người có thẩm quyền, tính tôn nghiêm và quyền uy của tư pháp.
Trong khi đó, pháp luật nước ta chưa có văn bản quy định có hệ thống về việc xử phạt các hành vi cản trở hoạt động tố tụng.
Mà chỉ có một số quy định chung chưa cụ thể, chưa rõ ràng về xử lý hành vi cản trở hoạt động tố tụng.
Nằm rải rác trong Bộ luật tố tụng hình sự, Bộ luật tố tụng dân sự, Luật tố tụng hành chính.
Việc ban hành một văn bản pháp luật thống nhất và chi tiết tạo cơ.
Pháp lý để xử lý nghiêm minh những hành vi cản trở hoạt động tố tụng của cơ quan, người có thẩm quyền, tăng cường kỷ luật, kỷ cương trong tố tụng.
Và ý thức chấp hành pháp luật, phòng ngừa những vi phạm có thể xảy ra.
Nâng cao uy tín của cơ quan nhà nước, đảm bảo sự tôn nghiêm của tòa án.
Đảm bảo sự tôn trọng của cá nhân, cơ quan, tổ chức đối với cơ quan tiến hành tố tụng.
Tạo điều kiện giải quyết các vụ việc nhanh chóng, hiệu quả, đúng pháp luật.
Với những lý do trên, việc ban hành pháp lệnh xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với hành vi cản trở hoạt động tố tụng là cần thiết.
Ngày hôm nay tại Ninh Bình, Bộ Công an tổ chức lễ công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về công tác cán bộ.
Dự buổi lễ có Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đồng chí Nguyễn Thị Thu Hà, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Ninh Bình.
Tại buổi lễ công bố, thừa ủy quyền của Bộ trưởng Bộ Công an, đại diện Cục Tổ chức Cán bộ Bộ Công an đã thông báo quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an.
Điều động đồng chí Đại tá Phạm Văn Sơn, Giám đốc Công an tỉnh Ninh Bình đến nhận công tác và giữ chức vụ Cục trưởng Cục Hậu cần Bộ Công an.
Công bố quyết định điều động và bổ nhiệm đồng chí Đại tá Đặng Trọng Cường, Phó Chánh Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Đến nhận công tác và giữ chức vụ Giám đốc Công an tỉnh Ninh Bình.
Phát biểu tại buổi lễ công bố, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, đồng chí Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đã ghi nhận những nỗ lực, đóng góp của các đồng chí Đại tá Phạm Văn Sơn.
Và đồng chí Đại tá Đặng Trọng Cường trên các mặt công tác, chiến đấu, xây dựng lực lượng trong suốt thời gian qua.
Đồng chí Thứ trưởng tin tưởng rằng trên cương vị công tác mới, các đồng chí sẽ tiếp tục phát huy tinh thần trách nhiệm, năng lực, sở trường, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Xứng đáng với sự tin tưởng của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, của Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân tỉnh Ninh Bình, các cấp, các ngành và các tầng lớp nhân dân.
Đồng chí Đại tá Phạm Văn Sơn và Đại tá Đặng Trọng Cường đã cảm ơn sự quan tâm của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, tin tưởng giao cho nhiệm vụ mới.
Hứa sẽ tiếp tục nỗ lực hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao trên cương vị mới.
Chỉ còn ít ngày nữa, hàng nghìn phạm nhân trên khắp cả nước sẽ được Chủ tịch nước ký quyết định đặc xá.
Ra tù sau khi chấp hành án, có được việc làm ổn định là mong mỏi của nhiều phạm nhân, cũng là một trong những mục tiêu quan trọng của công tác đặc xá.
Những năm qua, nhờ thường xuyên mở các lớp đào tạo nghề nghiệp trong trại giam mà nhiều cánh cửa được mở lại, giúp những người từng lầm lỡ có cuộc sống tốt sau khi được tái hòa nhập với cộng đồng.
Với mức án 60 tháng tù giam.
Do ý thức chấp hành tốt, có nhiều cố gắng trong quá trình cải tạo và học tập.
Sau 34 tháng, phạm nhân Nguyễn Thị Hương là một trong các trường hợp đủ điều kiện để xét đề nghị đặc xá năm 2022.
Trong thời gian chấp hành án tại trại giam Hoàng Tiến, phạm nhân này đã được tích cực học tập, trở thành lao động có tay nghề giỏi trong lĩnh vực may mặc.
Sau khi được biết là mình thuộc diện vào trong danh sách đặc xá thì cảm xúc của tôi rất chi là vui và hạnh phúc.
Và cũng cảm ơn.
Đảng và Nhà nước đã có chính sách khoan hồng cho chúng tôi được về với tái hòa nhập cộng đồng, về với gia đình sớm ạ.
Ban giám thị và cán bộ đã tạo điều kiện cho học nghề thì sau này về tôi cũng có dự định là làm nghề may tại nhà để có thu nhập ổn định cuộc sống ạ.
Không chỉ có phạm nhân Nguyễn Thị Hương, mà nhiều phạm nhân khác ở đây cũng đã sẵn sàng trở lại cuộc sống thường ngày với công việc mà họ học được trong trại giam.
Để trở thành một người thợ lành nghề, những phạm nhân này đã phải trải qua thời gian đào tạo.
Việc dạy nghề.
Học nghề luôn phải đảm bảo yếu tố thực chất.
Chúng tôi là tổ chức hướng nghiệp dạy nghề cho phạm nhân, phối hợp với các kỹ thuật ở bên ngoài để hướng dẫn kỹ thuật cho phạm nhân.
Hoặc là cán bộ quản giáo tôi trực tiếp hướng dẫn kỹ thuật cho phạm nhân.
Qua những học tập, những công việc mình đã chủ động thì mình sẽ là trực tiếp hướng dẫn cho phạm nhân lao động lên sản xuất hành nghề, ngành nghề phù hợp.
Ví dụ như tôi học các đội ở đây là thường thường là trong khu.
Là phạm nhân học nghề đan giỏ.
Tôi chính tôi là cán bộ quản giáo trực tiếp hướng dẫn phạm nhân kỹ thuật để họ làm ra sản phẩm đạt đảm bảo kỹ thuật tiêu chuẩn của công ty.
Dạy nghề cho phạm nhân và đảm bảo việc làm cho người mãn hạn tù là vấn đề mang tính nhân đạo sâu sắc.
Là cầu nối giúp các phạm nhân tự tin hơn khi trở lại cuộc sống ngoài xã hội.
Bên cạnh công tác dạy nghề, ban giám thị và hội đồng đặc xá của đơn vị đã tổ chức phổ biến các quy định của pháp luật và tiến hành nhiều biện pháp.
Để tạo điều kiện thuận lợi nhất cho những trường hợp được đặc xá lần này tái hòa nhập cộng đồng.
Và năm nay thì lại thêm một cái điểm mới nữa là Bộ Công an đồng thời là chỉ đạo đối với tất cả các cái phạm nhân được đặc xá.
Là phối hợp với công an địa phương là làm ngay cái chứng minh thư căn cước.
Để khi phạm nhân trở về là có đầy đủ cái hành trang, kể cả về giấy tờ.
Cái hành trang để bước vào đời một cách là nhanh nhất, sớm nhất và để họ yên tâm.
Lao động, làm lại cuộc sống, tái hòa nhập cộng đồng ngoài xã hội để họ có cái điều kiện phấn đấu tốt hơn và không tái phạm tội trong thời gian được đặc xá ngoài xã hội.
Dẫu biết sẽ có nhiều khó khăn, trở ngại, thế nhưng với những gì đã được trang bị trong trại giam, cùng với sự đồng hành của người thân, chính quyền.
Và toàn xã hội, các phạm nhân sẽ đi đúng trên con đường hoàn lương.
Họ sẽ trở thành những người tốt, sống thiện lương bằng chính mồ hôi, công sức lao động của mình.